Trong khi đó, nước láng giềng Thụy Điển, nơi từng là tâm điểm chú ý của truyền thông thế giới với chiến lược chống COVID-19 gây tranh cãi như không áp dụng biện pháp phong tỏa và thực hiện miễn dịch cộng đồng.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng phản ứng thận trọng của Đan Mạch mới là trường hợp đáng chú ý.
Đan Mạch đứng ở nhóm đầu trong số các nước có phản ứng nhanh trước dịch bệnh. Chúng tôi đã xây dựng một lớp bảo vệ xung quanh đất nước.
Tuy nhiên, giáo sư Paludan cũng cho rằng thách thức lớn nhất của Đan Mạch không phải là một làn sóng dịch COVID-19 thứ hai, mà là việc đảm bảo phục hồi nền kinh tế.
Nền kinh tế và văn hóa của chúng tôi đã chịu ảnh hưởng rất lớn từ đại dịch. Đan Mạch là một quốc gia hướng ngoại và điều đó giờ đây không còn đúng. Đó là một thách thức đối với chúng tôi.
Tới nay, Đan Mạch ghi nhận hơn 11.400 ca mắc COVID-19 và 563 ca tử vong do dịch.
Tuy nhiên, riêng trong tuần qua, chỉ có 12 người tử vong. Con số này đưa tỷ lệ tử vong trên tổng dân số của Đan Mạch gần tương đương với nước láng giềng Đức, gấp đôi Na Uy và chỉ bằng 1/4 Thụy Điển.
Thủ tướng Đan Mạch Mette Frederiksen trong tháng này đã tuyên bố rằng đại dịch đã được kiểm soát và chính quyền đang đẩy nhanh quá trình mở cửa xã hội trở lại.
Các công viên giải trí, bảo tàng và sở thú đã được phép hoạt động trở lại vào tuần trước, sớm hơn vài tuần so với dự kiến trước đó, sau khi các chuyên gia y tế kết luận rằng tỷ lệ lây nhiễm SARS-CoV-2 không tăng trong vòng một tháng kể từ khi trường học mở cửa trở lại tại Đan Mạch.
Trong khi đó, Đan Mạch hiện đang tập trung phục hồi nền kinh tế, vốn dựa nhiều vào xuất khẩu.
Đan Mạch chủ yếu xuất khẩu dược phẩm và thực phẩm, vậy nên mức độ thiệt hại về kinh tế sẽ ít hơn so với Thụy Điển, quốc gia phụ thuộc vào xuất khẩu ô tô, xe tải và ngành công nghiệp nặng.
Chính phủ Đan Mạch đã có những hành động quyết đoán và kiểm soát được đại dịch. Đây chính là nền tảng để thúc đẩy mở cửa xã hội và kinh tế. Nhờ đó, các doanh nghiệp có thể hoạt động trở lại bình thường.
Về chính trị, một vấn đề tương đối khó khăn là việc mở cửa biên giới.
Các chính trị gia phe đối lập đã thúc giục Thủ tướng Đan Mạch mở cửa biên giới với Đức và Na Uy để phục hồi ngành du lịch trong thời gian cao điểm vào mùa hè, cũng như nhằm tăng dòng chảy hàng hóa.
Tuy nhiên, chính phủ cánh hữu lại đề xuất không mở cửa biên giới với Thụy Điển, mặc dù khu vực Skåne giáp ranh với Đan Mạch có tỷ lệ lây nhiễm virus tương đối thấp.
Mặc dù vậy, cũng có nhiều chuyên gia lo lắng rằng việc tập trung vào phục hồi nền kinh tế và mở cửa có thể khiến Đan Mạch rơi vào tình trạng thiếu cảnh giác với dịch bệnh.
Vấn đề là nếu chúng ta nới lỏng các biện pháp quá nhanh, người dân sẽ dễ có cảm giác dịch bệnh đã qua và cho rằng mọi thứ có thể quay trở lại như xưa.
Vì vậy, mối lo ngại chính của tôi không phải là việc mở cửa vật lý mà là sự ảnh hưởng trong hành vi của con người.
Theo các chuyên gia.
Hiện vẫn còn quá sớm để khẳng định quốc gia nào xử lý dịch COVID-19 tốt hơn, nhưng một biện pháp phòng dịch pha trộn giữa Đan Mạch và Thụy Điển.
Nghĩa là có đóng cửa nhưng không phải đóng toàn bộ, có thể sẽ phát huy hiệu quả.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.